Một khu du lịch sinh thái rộng lớn với nhiều hạng mục xây dựng trái phép trên núi đã và đang đi vào hoạt động gần 10 năm nay.
Thế nhưng chính quyền địa phương nơi đây lại chưa từng tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính hay thậm chí là không hề hay biết.
Sự việc kỳ lạ này đang diễn ra tại xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo khảo sát thực tế, khu du lịch Du Sơn tồn tại khoảng 20 công trình vi phạm ở ba khu vực.
Qua nhiều thời kỳ chưa có quyết định xử phạt vi phạm hành chính của cơ quan thẩm quyền.
Trong đó khu vực 1 gồm nhà máy nước đá với tổng diện tích 320 m hai.
Khu vực 2 gồm 11 công trình xây dựng từ năm 2009 với diện tích hơn 3.647 m hai.
Khu vực 3 gồm 7 công trình xây dựng từ năm 2003 với diện tích hơn 1.167 m2.
Ngoài ra còn có một con đường rộng khoảng 7 mét, dài gần 1 km, nối từ đường vào khu du lịch lên đến sườn núi Nứa.
Lãnh đạo thành phố Vũng Tàu cho biết.
Trách nhiệm của địa phương.
Trong việc quản lý trật tự đô thị, quản lý đất đai môi trường là đã rõ.
Sau khi đo đạc lại, xác định diện tích nào là đất của dân, diện tích nào là đất rừng phòng hộ.
Có báo cáo cụ thể rõ ràng sẽ xử lý ngay kể cả các cán bộ có liên quan.